Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vùng áp thấp trên vịnh Bắc Bộ có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 7 giờ ngày 15 tháng 7, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 18,5 đến 19,5 độ Vĩ Bắc, 107 đến 108 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực phía Nam Vịnh Bắc Bộ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp hầu như ít dịch chuyển và có xu hướng mạnh dần lên.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, vùng áp thấp dịch chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 16 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới, mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, trong ngày và đêm nay 15 tháng 7, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông.
Từ tối và đêm nay, gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.